Chiều nay, vùng áp thấp đã đi vào đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh.
Nên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7.
Vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi Trung Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.